Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt và làm việc với Văn phòng Chủ tịch nước.
Cùng dự với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước còn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, các lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng, Chính phủ và Văn phòng Quốc hội.